Hôm nay ngày 16 tháng 11, lãnh đạo Sở Y tế Đồng Nai đã xác nhận có trường hợp trẻ sơ sinh tử vong sau tiêm vaccine xảy ra trên địa bàn.
Và cho biết sở này đang tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai.
Điều tra nguyên nhân tử vong của trẻ sơ sinh xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Trảng Bom.
Cháu bé tử vong sau tiêm vaccine là con của vợ chồng anh Nguyễn Tràng An và chị Nguyễn Thị Suốt.
Chú xã Sông Chầu, huyện Trảng Bom, mới sinh vào ngày 13 tháng 11, cân nặng 3,1 kg tại Bệnh viện Đa khoa Trảng Bom.
Đến ngày 14 tháng 11, bé được tiêm vaccine ngừa lao.
Tuy nhiên, sau khi tiêm bé có triệu chứng co giật và đến chiều ngày 15 tháng 11, cháu bé đã tử vong tại bệnh viện.